Của doanh nghiệp khai thác cát để xây dựng công trình tại dự án Aqua City nói trên. Sau thời gian nỗ lực tìm kiếm, lực lượng chức năng tỉnh Thanh Hóa đã tìm thấy 5 thi thể học sinh đuối nước thương tâm tại đập tràn sông Mậu Khê, xã Thiệu Hợp, huyện Thiệu Hóa. Ngày 5 tháng 4, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thanh Hóa cùng các lực lượng chức năng đã tìm thấy cả 5 thi thể trong vụ đuối nước thương tâm tại khu vực đập tràn xã Thiệu Hợp, huyện Thiệu Hóa.
Trước đó, tối ngày 4 tháng 4, Công an huyện Thiệu Hóa nhận được tin báo của người dân về việc có 5 học sinh nữ đều đang học lớp 6 ở xã Thiệu Hợp, huyện Thiệu Hóa bị mất tích do đi học từ 13 giờ đến chiều nhưng không thấy về.
Sau khi tìm kiếm, gia đình và chính quyền địa phương phát hiện tại khu vực đập tràn trên sông Mậu Khê thuộc thôn Thắng Long, xã Thiệu Hợp, huyện Thiệu Hóa, một số vật dụng gồm một xe đạp, một xe đạp điện, hai điện thoại di động và ba đôi dép.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ và thiết bị phương tiện nhanh chóng có mặt tại hiện trường, triển khai các biện pháp tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục phối hợp triển khai các biện pháp nghiệp vụ để điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn thương tâm nói trên.
Khi người chồng đi về nhà thì phát hiện vợ, con gái cùng cháu ngoại tử vong, thi thể nằm trên vũng máu.
Công an tỉnh Cà Mau đang phối hợp với cơ quan chức năng địa phương điều tra nguyên nhân ba người tử vong tại khóm 6, thị trấn Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân.
Theo đó, khoảng 8 giờ 30 phút cùng ngày, ông Trần Văn Hường, 66 tuổi, ngụ tại khóm 6 thị trấn Cái Đôi Vàm, đi giữ vuông tôm về nhà thì phát hiện bà Nguyễn Ngọc Xứng và ông Hường.
Chị Trần Thị Mộng Tuyền, con ông Hường và cháu Phan Mạnh Tiến, con chị Tuyền đã tử vong, thi thể nằm trên vũng máu tại nhà sau ông Hường.
Nhận được tin báo, các lực lượng công an tỉnh Cà Mau đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp với công an cái nước khẩn trương làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Thông tin chi tiết về vụ việc sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị và các bạn trong các bản tin sau.
Liên quan đến việc dùng dao Thái Lan sát hại vợ vào trưa ngày 4 tháng 4 tại khu vực tổ 8 khóm Châu Long 3, phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Sáng ngày 5 tháng 4, Công an thành phố Châu Đốc đã bàn giao hồ sơ cùng đối tượng Nguyễn Văn Bích.
Sinh năm 1993, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, cho Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Theo thông tin ban đầu, Nguyễn Văn Bích và Nguyễn Thị Cẩm Tú sinh năm 2003, trú tại thành phố Châu Đốc, sinh sống với nhau như vợ chồng và có một con chung.
Thời gian gần đây, Bích nghi ngờ Tú có quan hệ tình cảm với người khác nên hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Tú bỏ về nhà ông Lộc là cha ruột của Tú.
Bích nhiều lần đến tìm.
Nhưng Tú không chịu gặp và bị ông Lộc đuổi về.
Ngày bốn tháng 4, Bích cầm một con dao đến nhà ông Lộc tìm Tú.
Đến nơi, Bích đã dùng dao đâm nhiều nhát trúng vào vùng ngực, vùng bụng của Tú rồi bỏ chạy ra ngoài.
Còn Tú được người thân đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng tử vong sau đó.
Được biết, Bích là đối tượng nghiện ma túy và từng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mới chấp hành xong án phạt tù, trở về địa phương vào tháng 8 năm 2020.
Sau khi xác định được đối tượng đâm dân quân tử vong trước cổng trường.
Công an quận Gò Vấp, tp Hcm phối hợp với các đơn vị chức năng tổ chức truy xét.
Biết khó trốn tránh pháp luật, nghi can gây án đã ra đầu thú.
Vào chiều ngày 4 tháng 4, một dân quân tự vệ phường 14 đến làm nhiệm vụ phân luồng giao thông.
Vào giờ cao điểm trước cổng trường học trên đường Phạm Văn Chiêu.
Thời điểm này, nghi phạm Lê Quốc Tuấn được cho là.
Vi phạm giao thông xảy ra mâu thuẫn với nam dân quân.
Tuấn không chấp hành mà có sự cãi cọ dẫn đến xô xát.
Tuấn đã rút hung khí trong người ra đâm anh này trọng thương.
Và được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Lực lượng công an đang khám nghiệm hiện trường lấy lời khai nhân chứng để làm rõ.
Xuất hiện một số vụ án gây thương tích.
Điều đáng nói là nhiều vụ cố ý gây thương tích có tính chất phức tạp.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tối ngày 9 tháng 9 năm 2021, tại xã Kim Bôi, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Bùi Văn Minh, sinh năm 2000, trú tại xã Kim Bôi đã rủ một nhóm bạn để đi giải quyết mâu thuẫn.
Minh đã dùng gậy đánh vào đầu Bùi Văn Thắng khiến anh phải nhập viện.
Tôi nghe thì em trai tôi bị đánh thì tôi có rủ một vài thanh niên đi cùng tôi.
Xuống dưới kia có xô xát với.
Mấy thanh niên sau khi va chạm với mấy thanh niên thì khiến một người bị thương.
Tôi thấy hành vi của mình là sai. Tôi rất ân hận về những gì tôi đã gây ra.
Từ đầu năm đến nay, Công an huyện Kim Bôi đã xử lý 8 vụ, khởi tố 12 bị can về tội cố ý gây thương tích.
Con số này cho thấy loại tội phạm này đang có chiều hướng gia tăng và có tính chất phức tạp với nhiều nguyên nhân khác nhau.
Tội phạm cố ý gây thương tích.
Thì chủ yếu là do nguyên nhân mâu thuẫn xã hội, nguyên nhân tiềm ẩn từ tranh chấp đất đai ở trong khu vực nông thôn.
Trước cái tình hình như thế thì đội cảnh sát hình sự cũng đã tham mưu cho lãnh đạo công an huyện ban hành kế hoạch đấu tranh chuyên đề với tội phạm.
Thứ nhất là tăng cường việc công tác nghiệp vụ cơ bản, nắm tình hình địa bàn, giả soát các đối tượng hình sự ở trên địa bàn.
Và phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự ở công an các huyện bạn.
Để rà soát về các băng ổ nhóm thường xuyên hoạt động về các phạm pháp hình sự ở trên địa bàn để điều tra.
Kết quả thì cũng đã phối hợp, cũng đã bắt giữ được một số các đối tượng liên quan.
Để chủ động phòng ngừa và ngăn chặn loại tội phạm này, ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an trong việc triển khai các biện pháp phòng ngừa.
Đấu tranh thì đòi hỏi sự vào cuộc một cách quyết liệt của cấp ủy chính quyền, các ban ngành đoàn thể các cấp để đẩy mạnh phòng ngừa xã hội. Bên cạnh đó, mỗi người dân cần.
Nâng cao ý thức chấp hành pháp luật, trang bị kỹ năng sống, cần bình tĩnh, kiềm chế khi xảy ra mâu thuẫn để tránh những hậu quả đáng tiếc.
Đội cảnh sát hình sự cũng tham mưu cho lãnh đạo công an huyện tổ chức điều tra xác minh, đưa vào hệ thống tố giác tin báo giải quyết về nguồn tin về tội phạm.
Để xử lý hình sự, phối hợp với viện kiểm sát để truy tố xét xử.
Bên cạnh đó thì cũng đã phối hợp với các ban ngành đoàn thể để tăng cường tuyên truyền.
Giải quyết các mâu thuẫn.
Ngay từ cấp cơ sở, đặc biệt trong cái việc tranh chấp đất đai rồi là các cái mối quan hệ hàng xóm.
Nhóm số đối tượng thường xuyên gây gổ đánh nhau do sử dụng rượu bia.
Thì cũng tăng cường cái sự giáo dục của người thân, của gia đình để giảm cái tình trạng đánh nhau nguyên nhân là do sử dụng rượu bia.
Với quyết tâm tấn công chấn áp tội phạm tới cùng, lực lượng công an sẽ làm mạnh, xử lý dứt điểm, nghiêm khắc.
Để tình trạng cố ý gây thương tích không còn tái diễn.

Có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.